Chiều ngày 17 tháng 12 tại trụ sở Chính phủ, đồng chí Vương Đình Huệ.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ đã có buổi tiếp ông Chris Hauser.
Phó Chủ tịch Tập đoàn Nike của Hoa Kỳ.
Tại Việt Nam, nhà máy của tập đoàn Nike đang là nhà máy sản xuất lớn nhất.
Và quan trọng nhất của tập đoàn trên toàn thế giới, với tổng giá trị xuất khẩu năm 2019 là 6,7 tỷ đô la.
Phó Chủ tịch tập đoàn Nike đề xuất với chính phủ về việc hợp tác đào tạo nguồn nhân lực công nghệ cao.
Phục vụ cho nhà máy của tập đoàn tại Việt Nam và tạo điều kiện cho tập đoàn.
Ký các hợp đồng sử dụng năng lượng tái tạo thân thiện với môi trường.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ khẳng định chính phủ Việt Nam luôn đẩy mạnh cải cách hành chính.
Cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh, tạo điều kiện cho các nhà đầu tư nước ngoài, đặc biệt là Hoa Kỳ.
Việt Nam sẽ tiếp tục bổ sung các loại thuế và chính sách ưu tiên cho dự án công nghệ cao.
Thân thiện với môi trường, khuyến khích ưu đãi doanh nghiệp đầu tư nước ngoài.
Có thiện trí chuyển giao công nghệ cho các doanh nghiệp Việt Nam.